Trong khi đó thì vào tối ngày hôm qua, 13 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Dubai thuộc tổ dân phố 1 thị trấn Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Hương Khê bắt quả tang.
Bất ngờ đột kích quán karaoke trên, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang ổ nhóm gồm 13 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Số đối tượng này bao gồm 7 nữ và 6 nam, có hộ khẩu thường trú tại các huyện Hương Khê, Hương Sơn, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh và thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Đặc biệt trong số 13 đối tượng trên có một số đối tượng là cán bộ viên chức đang công tác trên địa bàn huyện Hương Khê.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa thảo mộc khô màu nâu còn gọi là cỏ Mỹ.
Ba viên nén màu xám hình lục giác là dạng ma túy tổng hợp, một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng là ma túy dạng đá và nhiều tăng vật liên quan phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận trong lúc tổ chức sinh nhật cho một người trong nhóm đã rủ nhau sử dụng ma túy.
Tiến hành thử nghiệm nhanh đã cho kết quả 13 đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy. Vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.